để xử lý theo đúng quy định của pháp luật
Phòng Cảnh sát hình sự đã bàn giao các đối tượng cùng tăng vật cho Công an huyện Châu Thành, đồng thời phối hợp với Công an huyện Châu Thành tiếp tục điều tra phân loại, làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng có liên quan đến tụ điểm cờ bạc này để.